Vào sáng 28 tháng 3 theo giờ địa phương, tại sân bay Orly, Cộng hòa Pháp.
Vietnam Airlines đã tổ chức lễ đón nhận chiếc máy bay thân rộng hiện đại thế hệ mới Airbus A350-900 XWB thứ 11.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự cắt băng và chúc mừng những dấu mốc có ý nghĩa quan trọng.
Trong chiến lược phát triển của Vietnam Airlines.
Việc tiếp nhận chiếc máy bay hiện đại này diễn ra trong khuôn khổ chương trình kỷ niệm 45 năm.
Quan hệ ngoại giao Việt Nam Cộng hòa Pháp và đúng dịp kỷ niệm 15 năm thiết lập đường bay thẳng.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Paris của Vietnam Airlines.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những nỗ lực của Vietnam Airlines.
Trong vai trò kết nối giữa hai quốc gia và hai châu lục.
Đây là chiếc máy bay thân rộng A350 thứ 11 trong tổng số 14 chiếc được Vietnam Airlines đặt hàng.
Từ nhà sản xuất Airbus.
Máy bay A350 thứ 11 mang số hiệu VN A896 nằm trong tổng số 14 chiếc A350.
Được chuyển giao dần trong giai đoạn 2015-2019, cũng là chiếc Airbus thứ 74.
Và chiếc máy bay thứ 100 trong tổng đội bay ngày càng phát triển của Vietnam Airlines.
Đại diện của Vietnam Airlines và Airbus cho rằng sự hợp tác giữa Vietnam Airlines.
Với các đối tác Pháp cùng với đường bay thẳng Việt Pháp là biểu hiện rất tốt đẹp.
Trong mối quan hệ giữa hai nước, mục tiêu sắp tới là trở thành hãng hàng không năm sao.
Dự kiến đến cuối năm 2018, sản lượng vận chuyển đạt hơn 4 triệu lượt hành khách.
và một trăm mười tấn hỏng hóa
hai mươi năm năm khai thác